nhóm khủng bố buck caucasus ngay sau đó đã tuyên bố chịu trách nhiệm đứng đằng sau vụ tấn công